Trận mưa lớn kèm lốc xoáy xảy ra tại xã Quế Lâm, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam đã làm hơn 80 nhà bị tốc mái, tài sản và hoa màu của nhân dân bị thiệt hại nặng nề.
Hiện chính quyền địa phương đang cùng với nhân dân khẩn trương khắc phục hậu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trong trận mưa lớn kèm lốc xoáy vừa qua đã làm nhiều ngôi nhà ở thôn Tứ Trung 1 và Phước Hội, xã Quế Lâm, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam bị tốc mái hoàn toàn.
Tường nhà nứt gần sập, đồ đạc và nông sản trong gia đình đều bị hư hại, khiến cuộc sống của nhiều hộ dân lâm vào cảnh khó khăn.

Đã cử cán bộ đến tận nơi động viên những gia đình bị thiệt hại nặng, đồng thời vận động bà con giúp đỡ các hộ dân khắc phục hậu quả do lốc xoáy gây ra. Ủy ban xã có xuất ngân sách mỗi hộ là bị thiệt hại nặng vì cơn lốc thì mỗi hộ là 300 ngàn và Ủy ban huyện hỗ trợ cho mỗi hộ mà thiệt hại nặng là.
tường nhà nứt gần sập đồ đạc và nông sản trong gia đình đều bị hư hại khiến cuộc sống của nhiều hộ dân lâm vào cảnh khó khăn
tường nhà nứt gần sập đồ đạc và nông sản trong gia đình đều bị hư hại khiến cuộc sống của nhiều hộ dân khắc phục hậu quả do lốc xoáy gây ra